Hải Châu là quận trung tâm về chính trị, kinh tế và văn hóa của thành phố Đà Nẵng.
Xác định vai trò quan trọng tiên phong trong cải cách hành chính.
tại đại hội đảng bộ lần thứ sáu nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Quận Hải Châu đặt mục tiêu xây dựng quận trở thành quận thông minh, xây dựng chính quyền điện tử.
Nhiệm kỳ này, Đảng bộ quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng xác định nhiệm vụ trọng tâm là tiếp tục xây dựng hình thành các tuyến phố kinh doanh.
Khai thác hiệu quả kinh tế đêm, tập trung tái thiết đô thị tại các khu đông dân cư.
Hạ tầng xuống cấp gắn với xây dựng văn hóa văn minh đô thị.
Thực hiện đề án quận thông minh giai đoạn 2020-2030, tập trung vào quản lý đô thị thông minh.
Giao thông thông minh, nâng cao chất lượng dịch vụ công, xây dựng quận điện tử mức 1.
Duy trì chất lượng của phường điện tử, xây dựng các khu dân cư điện tử, trung cư điện tử.